Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã đưa ra cảnh báo.
Quyền của phụ nữ trên thế giới có nguy cơ thụt lùi trước ngày lễ quốc tế phụ nữ mùng 8 tháng 3 năm nay.
Theo ông, các quyền của phụ nữ đang bị lạm dụng, đe dọa và vi phạm trên khắp thế giới.
Tiến bộ đạt được trong nhiều thập kỷ đang biến mất.
Ông Guterres cho biết trong các cuộc khủng hoảng như xung đột ở Ukraine.
Tình trạng khẩn cấp về khí hậu, phụ nữ và các bé gái là đối tượng chịu tác động đầu tiên và nghiêm trọng nhất.
Quyền của phụ nữ đối với thân thể và quyền tự chủ đối với cuộc sống của họ đang bị phủ nhận.
Điều này càng thể hiện rõ qua các thống kê, như cứ 10 phút lại có một phụ nữ hoặc một bé gái.
Bị thành viên trong gia đình hoặc bạn tình sát hại và cứ 2 phút lại có một phụ nữ tử vong.
Khi đang mang thai hoặc sinh nở. Đa số những trường hợp tử vong này hoàn toàn có thể ngăn ngừa được.
Chính vì vậy, ông Guterres cho rằng vào ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Thế giới phải cam kết làm tốt hơn, phải đảo ngược những xu hướng tồi tệ này.
Đấu tranh vì cuộc sống và quyền của phụ nữ và các bé gái ở khắp mọi nơi.